Có hàng chục tàu cá của ngư dân ở thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đã ngang nhiên neo đậu ở cảng quốc tế Cửa Lò trong một thời gian dài.
Điều này không chỉ gây thiệt hại cho doanh nghiệp mà còn đe dọa tới an ninh, an toàn hàng hải, cũng như thương hiệu và sự phát triển của cảng biển quốc tế Cửa Lò.
Cảng Cửa Lò là cảng biển quốc tế loại 1, phục vụ việc vận chuyển hàng hóa nội địa, xuất nhập khẩu hàng hóa cho các tỉnh trong khu vực và nước bạn Lào.
Tuy nhiên hiện nay có khoảng 100 lượt tàu cá các loại thường xuyên ra vào neo đậu tự do trong khu vực cảng, chiếm dụng trái phép khoảng 150 mét cầu cảng Cửa Lò trong nhiều năm qua.
Sự việc có chiều hướng diễn ra ngày một phức tạp đã gây mất an ninh trật tự, an toàn hàng hải, ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác sản xuất, kinh doanh của cảng.
Mặc dù sự việc nêu trên đã được công ty cổ phần cảng Nghệ Tĩnh nhiều lần có ý kiến đề nghị các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương nhưng chưa được giải quyết thấu đáo, triệt để.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An cần có sự quan tâm, hỗ trợ, chỉ đạo các ngành chức năng cùng các lực lượng giải quyết triệt để tình trạng tàu cá neo đậu, chiếm dụng luồng và cầu cảng Cửa Lò.
Đồng thời sớm hoàn thiện bến cá tại phường Nghi Tân để đủ điều kiện di rời ổn định toàn bộ tàu cá, tránh tình trạng tái lấn chiếm cầu cảng Cửa Lò.